đây chỉ là một trong số hàng chục hàng trăm người đã bị lừa đảo dưới ý thức du lịch như trên
theo cơ quan công an các chiêu trò lừa đảo này không mới nhưng tinh vi và vẫn có rất nhiều nạn nhân sập bẫy

Cũng đã thụ lý vụ này nhưng cho tới giờ thì sự việc cũng chưa ngã ngũ. Đây chỉ là một trong số hàng chục, hàng trăm người đã bị lừa đảo dưới hình thức du lịch như trên. Theo cơ quan công an, các chiêu trò lừa đảo này không mới nhưng tinh vi và vẫn có rất nhiều nạn nhân sập bẫy. Các nhóm tội phạm lợi dụng thời điểm kỳ nghỉ hè, nghỉ lễ Tết, nhu cầu du lịch của người dân tăng cao để thực hiện hành vi lừa đảo trên không gian mạng. Chúng tôi đưa ra một số những cái lời khuyên đối với lại người tiêu dùng.
Cái thứ nhất là khi mà chúng ta có nhu cầu mua bán một cái combo du lịch nào đó.
Thì chúng ta hãy tìm hiểu thật kỹ về những cái thông tin liên quan đến cá nhân của người bán cái hoạt động du lịch và cái tour du lịch đó.
Ở thời điểm đó thì thông tin của họ như thế nào.
Chúng ta mới có đưa ra những cái quyết định cuối cùng liên quan đến cái việc mà mua bán cái voucher đó hay không.
Để lấy lòng tin của khách hàng, nhóm lừa đảo sẽ tạo website, fanpage và tên tài khoản là một công ty du lịch uy tín nào đó.
Để khi khách hàng giao dịch thấy mọi thông tin đều minh bạch, rõ ràng.
Nhóm đối tượng lừa đảo thường xuyên yêu cầu nạn nhân phải chuyển từ 30 đến 50% giá trị.
Có trường hợp yêu cầu chuyển 100% giá trị để được tranh xuất tour.
Sau khi nhận tiền cọc, nhóm lừa đảo sẽ chặn số điện thoại, Zalo, Facebook, ngắt liên lạc với nạn nhân rồi âm thầm biến mất.
Thực ra đây là một phương thức không hề mới mà trước đây cái thủ đoạn này đã được các đối tượng sử dụng cách đây rất nhiều năm rồi.
Và các cơ quan chức năng cũng đã có rất nhiều cái cảnh báo đối với người dân.
Thực ra bây giờ hiện tại là cái công nghệ.
Cái nền tảng xã hội, mạng xã hội đang rất phát triển và là một cái công cụ để cho các đối tượng thực hiện việc lừa đảo được chuyên nghiệp hơn.
Và tôi nghĩ rằng là cái việc này cũng phải cần được các cơ quan chức năng vào cuộc để giải quyết, để tránh những thiệt hại cho người dân.
Để tránh bị lừa đảo trước thủ đoạn đặt tour du lịch qua mạng internet, khách hàng cần lưu ý.
Trước khi lựa chọn các gói du lịch, cần tìm hiểu kỹ thông tin công ty cung cấp dịch vụ du lịch.
Nên lựa chọn dịch vụ của những công ty uy tín để tránh bị lừa đảo.
Cần cảnh giác khi đơn vị du lịch yêu cầu chuyển tiền để giữ chỗ.
Vì đây chưa phải là khoản tiền xác nhận cung cấp dịch vụ.
Và nên đến trực tiếp để giao dịch để tránh tiền mất tật mang.
Và báo cáo ngay cho cơ quan công an khi nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo để được hỗ trợ kịp thời.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phan Quốc Tuấn, 33 tuổi.
Trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Giờ ngày hai tháng 1, Tuấn hẹn gặp bạn gái tại một nhà nghỉ.
Tại đây giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Tuấn đã dùng dây sạc điện thoại xiết cổ khiến nạn nhân tử vong.
Rồi lấy hơn 300.000 đồng và điều khiển xe máy của nạn nhân rời khỏi nhà nghỉ.
Đi mua ma túy sử dụng.
Sau đó thì đối tượng đã trốn tại các khu dãy vắng trên địa bàn phường Khánh Xuân.
Đến ngày bốn tháng 1 thì bị lực lượng công an vây giáp và bắt giữ.
Còn tại Hải Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa phối hợp với công an huyện Kim Thành.
Bắt giữ Đỗ Ngọc Khánh, sinh năm 2005, trú tại thị trấn Phú Thái.
Nghi phạm sát hại chủ tiệm vàng bên bờ sông.
Dạng sáng ngày 13 tháng 1, một người dân ở thị trấn Phú Thái đi đánh cá trên sông.
Tới gần khu vực quảng trường 20 tháng 9 thuộc thị trấn Phú Thái.
Bất ngờ phát hiện thi thể một người đàn ông cạnh gốc cây.
Qua đó xác định nạn nhân là người đàn ông sinh năm 1985.
Trú tại khu Tân Phú, thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành.
Nạn nhân là chủ của một cửa hàng kinh doanh vàng bạc và mỹ nghệ tại địa phương.
Vào cuộc điều tra, cảnh sát đã bắt giữ Đỗ Ngọc Khánh.
Đang là học sinh lớp 12 trên địa bàn huyện, nghi phạm gây ra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục phối hợp.
Với công an huyện Kim Thành điều tra làm rõ hành vi giết người của đối tượng.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hải dương
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác công an huyện Gia Lộc của tỉnh Hải Dương.
Phát hiện bắt quả tang Phạm Văn Giáp đang mang pháo do mình tự chế đem đi tiêu thụ.
Công an huyện Gia Lộc đã ra quyết định khởi tố đối với Phạm Văn Giáp.
Sinh năm 2006, trú tại thôn Qua Bộ, xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Vào hồi 20 h 15 phút ngày 9 tháng 1, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác bắt quả tang Phạm Văn Giáp và Nguyễn Đức Hiệp.
Sinh năm 2007, trú tại thôn Qua Bộ, xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương, đang điều khiển xe đạp điện chở theo 13 kg pháo nổ.
Các đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo trên đều do Phạm Văn Giáp tự làm và đang trên đường mang đi tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Văn Giáp, công an huyện Gia Lộc phát hiện thu giữ thêm gần 78 quả pháo nổ.
Thành phẩm khối lượng gần 1 kg cùng rất nhiều dụng cụ nguyên vật liệu dùng để sản xuất pháo.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận có xem hướng dẫn cách chế tạo.
Pháo nổ trên mạng internet, sau đó đặt mua các nguyên vật liệu, chất hóa học để chế tạo thuốc pháo, cuốn và sản xuất pháo nổ.
Với mục đích sử dụng và bán kiếm lời.
Khách mua pháo của Giáp chủ yếu liên hệ trao đổi thông tin về số lượng hàng, giá cả, cách thức vận chuyển, giao hàng qua Zalo.
Tối ngày chín tháng 1, Giáp rủ Hiệp đi giao hàng cho khách đặt trước thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thực tế cho thấy càng gần Tết Nguyên đán thì tình trạng buôn bán tàng trữ pháo, vật liệu nổ có diễn biến phức tạp.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Phòng An ninh Điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện và bắt giữ một vụ mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép vật liệu nổ với số lượng lớn.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một đối tượng đang chở một bao tải có biểu hiện nghi vấn trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã E Hờ Leo, huyện E Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi dừng xe kiểm tra, tổ công tác làm rõ đối tượng này là Bùi Văn Kiếm, 60 tuổi, ở xã Thăng Hưng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Đang chở 30 kg thuốc nổ và 32 kíp nổ đi bán để kiếm lời.
Từ lời khai của Kiếm, tổ công tác tiếp tục mở rộng vụ việc, khám xét nơi ở của đối tượng thứ hai có liên quan là Nguyễn Xuân Giáp, 49 tuổi. Vậy là đổi thuốc lấy mình quay.
Ở xã Yà Dòm, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Trong nhà của Giáp, tổ công tác phát hiện đang cất giấu 60 kg thuốc nổ, 7 kg pháo nổ, một khẩu súng tự chế, một khẩu súng săn cùng 56 viên đạn quân dụng. Tôi là có hai tiền án.

Được biết, đối tượng Bùi Văn Kiếm đã từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ vận chuyển mua bán trái phép vật liệu nổ.
Đối tượng vi phạm là đã.
Có từng có tiền án tiền sự về mua bán và tàng trữ vật liệu nổ, cho nên là thủ đoạn của đối tượng rất là tinh vi.
Tuy nhiên là bằng biện pháp nghiệp vụ thì cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp với lại phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được đối tượng cùng với lại là tang vật.
Qua đây thì trong cái dịp Tết Nguyên đán này cũng khuyến cáo bà con là không nên tàng trữ thuốc nổ, pháo trái pháp luật, bởi vì là những cái hành vi này là sẽ bị pháp luật xử rất là nghiêm.
Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ vụ án để chuyển truy tố hai đối tượng Bùi Văn Kiếm và Nguyễn Xuân Giáp về các hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ chất cấm.
Kg chất nổ cùng nhiều đạn quân dụng, pháo nổ, kíp nổ được phát hiện thu giữ trong vụ án này đã ngăn ngừa những hậu quả xấu xảy ra, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, yên bình trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.